Công an quận Ngô Quyền, công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đại Quang, tạm trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Quang chính là hung thủ gây ra vụ giết người vào tối ngày 18 tháng 7 tại đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền.
Vào hồi 20 h 10 phút ngày 18 tháng 7, tại khu vực trước cửa số 16 Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lạch Tray, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Xảy ra va chạm giữa xe mô tô mang biển kiểm soát 36 B 7 61342 với xe mô tô do Nguyễn Đại Quang điều khiển.
Chở theo một người phụ nữ đi cùng chiều. Sau cú va chạm giữa hai bên xảy ra cãi vã.
Khi đi đến trước cửa số 122 Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lạch Tray, Ngô Quyền, Hải Phòng, cả hai dừng xe lại, xảy ra xô xát.
Đối tượng Quang đã dùng con dao mang theo từ trước lao vào đâm và chém người điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 36B7 61342.
Khiến cho nạn nhân bị thương tích và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau đó đối tượng Quang đã lên xe mô tô cùng người phụ nữ rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng, khẩn trương xác minh làm rõ và.

tại cơ quan công an đối tượng quang đã nhanh chóng triển khai lực lượng khẩn trương xác minh làm rõ và truy bắt đối tượng gây án